Và Nam Bộ sẽ phổ biến trạng thái mây thay đổi, có nắng gián đoạn trong ngày. Về chiều tối và tối, dưới tác động của gió mùa Tây Nam, mưa dông sẽ gia tăng và xuất hiện trên 2/3 diện tích khu vực.
Dù lượng không quá nhiều, nhưng bà con trên khu vực cũng cần cảnh giác với lốc xoáy và cả gió giật có thể đi kèm trong cơn dông.
Về thời tiết biển, trong ngày và đêm nay, thời tiết trên khu vực Bắc và giữa Biển Đông, bao gồm cả huyện đảo Hoàng Sa.
Sẽ trở lại trạng thái bình thường với mây thay đổi, gió giảm xuống dưới cấp 5 và thuận lợi trở lại cho các hoạt động hàng hải.
Khu vực Nam Biển Đông bao gồm cả huyện đảo Trường Sa, gió Tây Nam hoạt động với cường độ trung bình.
Nên tàu thuyền vẫn cần cảnh giác với mưa rông xảy ra rải rác, khiến cho tầm nhìn xa giảm thấp cùng với các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.